Sáng nay, hệ thống xe buýt nhanh BRT tại Hà Nội bắt đầu tiến hành thu phí sau một tháng thử nghiệm miễn phí vé cho hành khách.
Theo đó, tuyến buýt nhanh BRT Kim Mã Yên Nghĩa có mức giá là 7.000 đồng một lượt.
Theo xí nghiệp xe buýt nhanh BRT Hà Nội, mặc dù là ngày đầu tiên thu phí nhưng các chuyến BRT đều kín chỗ.
Đơn vị đã phải tổ chức các điểm bán vé lượt tại hơn 20 nhà chờ BRT trên dọc tuyến và hai điểm đầu điểm cuối bến xe Yên Nghĩa và Kim Mã.
Ngoài vé lượt, vé tháng còn được bán tại 3 điểm là bến xe Yên Nghĩa, bến xe Kim Mã và nhà chờ Hoàng Đạo Thúy.
Giám đốc Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội cho biết, sau hơn một tháng chạy thử, lượng hành khách vẫn tăng lên từng ngày với khoảng 40 hành khách một lượt.
Lượng khách này mới đạt gần 50% công suất của buýt nhanh BRT là 90 hành khách trên một xe.